Tây Bắc đẹp nhất trong năm vào hai dịp khi những thửa ruộng vào mùa nước đổ và khi lúa rát vàng khắp các bậc ruộng màu mỡ.
Đây là một trong những sản phẩm du lịch độc đáo của miền núi phía Bắc.
Mặc dù công việc khai đất và dẫn nước cho ruộng bậc thang có khó khăn, nhưng bù lại, các dân tộc sống ở Tây Bắc còn kiến tạo nên một kỳ quan thiên nhiên kỳ vĩ.
Đó là những mảng màu đa sắc của ruộng bậc thang mùa nước đổ, đẹp tựa một bức bích họa giữa đại ngàn cao nguyên Việt Nam.
Ruộng bậc thang ở Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang được hình thành trong quá trình lao động của người dân, là kết tinh của quá trình lao động cần cù sáng tạo.
Nên hàng trăm năm nay, ruộng bậc thang đã mang lại cho người dân nơi đây những mùa vàng no ấm và những giá trị lịch sử văn hóa vô cùng to lớn.

thời điểm tháng năm đến tháng sáu hàng năm khi những cơn mưa đầu mùa mang lại nguồn nước cho đồng ruộng thì cũng là lúc bà con ra đồng chuẩn bị cho vụ mùa sản xuất mới